Xin chào buổi sáng và cảm ơn quý vị đã thức dậy cùng chúng tôi để cập nhật những tin tức của một ngày mới.
Trước tiên thì chúng ta sẽ điểm qua một số diễn biến thời tiết.
Chị Mỹ Hạnh cũng như là quý vị khán giả, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới mà cả nước sẽ có mưa trong ngày hôm nay và ngày mai.
Đặc biệt là khu vực miền Trung và Tây Nguyên sẽ có mưa to đến rất to.
Mưa lớn dồn dập tạo ra một đợt lũ trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Định, Kon Tum và Gia Lai.
Quý vị cần phải đề phòng nguy cơ ngập lụt cục bộ các vùng trũng thấp ven sông, các khu đô thị và nguy cơ cao sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Ở các sườn đồi núi cao nguyên thuộc khu vực Hà Tĩnh đến Bình Định, Con Tum và Gia Lai.
Vâng, quý vị cũng cần hết sức lưu ý là không đánh bắt cá, vớt củi, bơi lội qua sông khi mà có mưa lớn.
Không đi gần khu vực cầu cống khi mà nước đang lên, dòng chảy mạnh, đồng thời tránh xa khu vực từng xảy ra sạt lở vì hiện tượng này có thể lặp lại.
Và đó là một số thông tin thời tiết đáng chú ý, còn bây giờ sẽ là những tin tức buổi sáng cập nhật.
Ngày 22 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Kiên Giang và các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Ngoại giao, Công thương.
Thông tin và truyền thông, giao thông vận tải, tài nguyên và môi trường, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, hệ thống Đài thông tin Duyên Hải.
Công điện nêu rõ, vùng áp thấp trên Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8. Dự báo đến 16 giờ ngày 23 tháng 9, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh thêm.
Từ 16 h ngày 23 tháng 9 đến 16 h ngày 24 tháng 9.
Áp thấp nhiệt đới đi vào khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định và suy yếu.
Các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa lớn trên diện rộng.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các bộ ngành chỉ đạo theo dõi chặt chẽ.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu, thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động thoát ra hoặc không di chuyển vào vùng nguy hiểm.
Các địa phương, bộ, ngành liên quan quản lý chặt chẽ việc ra khơi, kiểm đếm tàu thuyền, đặc biệt là các tàu cá đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Duy trì thông tin liên lạc với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, giả soát, sẵn sàng đảm bảo an toàn cho hoạt động trên biển và nuôi trồng thủy sản.
Các tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên chủ động ra soát, chuẩn bị sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, lũ, lũ quét, sạt lở đất, rông lốc có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.

sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu